Bộ Y tế phối hợp cùng chương trình Phát triển Liên Hiệp Quốc UNDP và Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Ra mắt MV ca nhạc Vững tin Việt Nam.
Đây là bài hát của chiến dịch truyền thông phòng chống dịch bệnh COVID-19 với chủ đề Niềm tin chiến thắng.
MV Vững tin Việt Nam thực hiện trên nền nhạc bài hát Vững tin Việt Nam do Phạm Minh Thành sáng tác và thể hiện cùng ca sĩ Hà Lê.
Với thông điệp không để ai bị bỏ lại phía sau, hạnh phúc là được cho đi, MV tái hiện một cách sống động.
Những lát cắt cuộc sống thường nhật của người dân trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Nội dung bài hát được truyền cảm hứng từ những hình ảnh thân thuộc, cuộc sống bình dị trên khắp giải đất hình chữ S.
Những thói quen mới được người dân tạo lập để chung sống an toàn với dịch, những hành động giúp đỡ nhau cùng vượt qua khó khăn.
Vững tin Việt Nam được thực hiện với mong muốn sẽ tiếp thêm niềm tin, sức mạnh cho cộng đồng.
Là lời tri ân đến lực lượng những chiến sĩ tuyến đầu của cuộc chiến này.